Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, cơ cấu lại ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng gắn với phát triển kinh tế nông thôn và xây dựng nông thôn mới là nội dung được đề cập trong nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Thực hiện chủ trương đó, nhiều địa phương trên cả nước đã tiến hành chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi và bước đầu đã đạt được những kết quả khả quan.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi là một ví dụ.
Đây là mô hình trồng tiêu của gia đình ông Vững ở xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Từ lợi thế sẵn có là nguồn đất đỏ Bazan, cùng với giá tiêu trên thị trường hiện đang ở mức cao.
Nên gia đình ông Vững đã quyết định chuyển từ trồng những loại cây ăn quả như dứa, mãng cầu sang trồng cây tiêu.
Ngoài ra, việc trồng tiêu không những giảm thiểu sự vất vả trong canh tác mà còn có thể thích ứng với khí hậu khắc nghiệt nơi đây.
Nên gần một nửa số hộ gia đình của xã Bình Hải đã quyết định chuyển sang trồng giống cây này.

Không chỉ chuyển đổi từ cây ăn quả sang cây tiêu, huyện Bình Sơn cũng đã và đang chuyển đổi việc trồng cây lúa, cây hoa màu có năng suất thấp sang trồng hành.
Đặc biệt, đây là lần đầu tiên xã Bình Hải thí điểm mô hình trồng hành thâm canh, áp dụng khoa học kỹ thuật và bước đầu cho những kết quả tích cực.
Đây là cái mô hình trồng hành thâm canh đầu tiên tại xã Bình Hải.
Về cái ưu điểm của cái mô hình này tức là mình áp dụng tất.
Có các biện pháp tối ưu nhất của khoa học kỹ thuật do Trung tâm Khuyến nông huyện Bình Sơn áp dụng.
Bước đầu thì mình nhìn nhận là sau qua với cái biện pháp mà trồng hành quen thuộc lâu nay của người dân Thượng Lồm.
Thì về cái biện pháp này là cái hiệu quả quy hành phát triển rất là tốt.
Về chống chọi với thời tiết và thích nghi với khí hậu ở địa phương này cũng là tương đối là đảm bảo.
Trước đây mình sử dụng những cái loại thuốc bảo vệ thực vật mà nó ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường, ảnh hưởng đến con người.
Thì na thì mình sử dụng cái thuốc bảo vệ thực vật ấy, là nó thân thiện với môi trường và nó ít ảnh hưởng đến con người hơn.
Có được những kết quả trên là nhờ vào đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững của tỉnh Quảng Ngãi đến năm 2030.
Cùng với đó, nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Bình Sơn lần thứ 16 cũng xác định.
Việc chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng, đổi mới và nâng cao hiệu quả kinh tế.
Ứng dụng sâu rộng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất là nội dung trọng tâm. Những năm gần đây thực hiện theo nghị quyết của Đảng ủy và nghị quyết của Hội đồng nhân dân thì có chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng về mô hình trồng tiêu. Cái thứ hai nữa, cây chủ lực của Bình Hở là cây.
Kinh phí cũng đã đầu tư mô hình điểm diện tích khoảng hơn 1.000 mét vuông trong vụ đông xuân. Thì đến nay thì cây hành phát triển rất tốt. Nói chung là mùa vụ đông xuân này thì chuyển đổi một số cái mô hình trồng tiêu.
Cũng như là trồng hành thì nói chung là khởi đầu thì thấy rất là có hiệu quả.
Từ kết quả bước đầu như vậy, huyện Bình Sơn đã có chủ trương nhân rộng những mô hình sản xuất nông nghiệp hiệu quả.
Trong vụ đông xuân 2015-2016 vừa qua, toàn huyện đã thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng gần 300 hecta.
Cho lãi từ 7 đến 10 triệu đồng một hecta, gấp 3 lần so với trồng lúa.
Những mô hình thí điểm.
Áp dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật cũng được ứng dụng rộng rãi.
Sắp đến chúng tôi sẽ tiếp tục những cái mô hình mà chuyển đổi tốt đó sẽ nhân rộng.
Và sẽ tiếp tục thực hiện cái phương án này trên toàn huyện.
Nhất là những cái xã mà ở ven biển, người ta có cái điều kiện mà đất cát thì chuyển sang trồng cây tỏi với cây hành.

Với chăn nuôi hộ gia đình và kinh tế trang trại.
Và vấn đề nữa ở các xã ven sông Trà Bồng đây đó thì phải chuyển đổi bằng cái cây rau sạch.
Có thể thấy việc chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng cùng với áp dụng rộng rãi những phương thức canh tác khoa học.
Đã giúp cho việc chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp ở huyện Bình Sơn có những chuyển biến đáng kể.
Đây chính là bước đệm giúp huyện Bình Sơn thực hiện có hiệu quả.
Các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Đồng thời giúp người nông dân thêm tin tưởng vào các chính sách của địa phương.
Đem đến thành công cho đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của toàn tỉnh Quảng Ngãi.